Sáng nay, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam ở Việt Nam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao và biểu dương cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, các tập thể cá nhân đã chăm sóc, giúp đỡ, nuôi dưỡng nạn nhân chất độc da cam.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu các bộ, ban, ngành từ trung ương đến địa phương cần dành sự quan tâm hơn nữa giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện chế độ, chính sách đối với nạn nhân chất độc da cam.
Để kịp thời đề xuất bổ sung, sửa đổi và giải quyết những khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Cũng trong sáng nay, tại tỉnh Quảng Ngãi đã diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2016, Quảng Ngãi tiềm năng và cơ hội đầu tư.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao sự nỗ lực, chủ động của tỉnh trong thu hút đầu tư, đồng thời yêu cầu tỉnh tiếp tục đổi mới mạnh mẽ về tư duy quản lý, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư.
Chính quyền phải thật sự kiến tạo, đồng hành, hỗ trợ tối đa để doanh nghiệp phát triển, xem thành công của doanh nghiệp chính là thành công của địa phương.
Tại hội nghị, các đơn vị tham gia đã ký kết các chương trình về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, ký kết hợp tác toàn diện giữa các ngân hàng thương mại với nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Hôm nay, Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức hội nghị về trao đổi kinh nghiệm thực hiện giám sát và phản biện xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương nhấn mạnh.
Các cấp ủy Đảng, các đoàn thể chính trị xã hội giám sát, phản biện phải lựa chọn những vấn đề mà người dân quan tâm, không phải những vấn đề xuất phát từ ý chí của người lãnh đạo.
Nâng cao vai trò mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể xã hội, tổ chức tập huấn cho cán bộ làm công tác giám sát phản biện.
Đồng thời yêu cầu sau khi giám sát, phản biện, phải theo dõi, bám sát kết quả thực hiện để đạt được hiệu quả cao nhất, đáp ứng được kỳ vọng, niềm tin của người dân.
Hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ và đoàn công tác đã thăm và làm việc về công tác cải cách hành chính tại tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng biểu dương tỉnh Quảng Ninh đã có nhiều chỉ đạo đồng bộ, quyết liệt, có nhiều cách làm mới, chủ động, sáng tạo.
Trong việc thực hiện cải cách hành chính, nhất là mô hình các trung tâm hành chính công ở các cấp huyện, tỉnh.
Phó Thủ tướng yêu cầu Quảng Ninh cần tiếp tục triển khai kế hoạch cải cách hành chính giai đoạn 2016-2017, định hướng đến năm 2020.
Theo hướng đồng bộ, trọng tâm, hiệu quả, gắn với ứng dụng công nghệ thông tin.
Hôm nay mùng 10 tháng 8, 144 phường tại 10 quận của Hà Nội bắt đầu triển khai dịch vụ công cấp độ.
với dịch vụ công trực tuyến người dân có thể tìm hiểu về các cấp độ ba
Người dân có thể đăng ký khai sinh, khai tử bằng các phương tiện công nghệ hiện đại ngay tại nhà và chỉ đến bộ phận một cửa theo lịch nhận kết quả.
Sau khi tiếp nhận từ công dân, bộ phận tiếp nhận và xử lý hồ sơ đăng ký qua mạng sẽ gửi lại cho công dân kiểm tra để bảo đảm tính chính xác của thông tin.
Mục tiêu đến cuối năm 2017, Hà Nội sẽ cung cấp 40 50% dịch vụ công trực tuyến mức độ 3,
Và đến năm 2020 sẽ cung cấp 70 80 dịch vụ công trực tuyến tại tất cả các sở, ban ngành, cấp huyện và cấp xã trên địa bàn thành phố.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng.
Sạt lở đất khu vực vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ là rất lớn. Theo đó, dự báo từ ngày mùng 10 đến ngày 14 tháng 8 ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa lớn trên diện rộng.
Với lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ ngày mùng 10 đến ngày 16 tháng 8 năm 2016, trên hệ thống sông Hồng, Thái Bình và các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ. Biên độ lũ ở thượng lưu sông Hồng, Thái Bình từ 2 đến 5 mét, ở hạ lưu từ 2 đến 3 mét.
Thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An từ 4 đến 6 mét, ở hạ lưu từ 2 đến 4 mét.
Mực nước ở một số sông đã lên cao ở mức báo động 1 và báo động 2.
Cụ thể, mực nước trên sông Thao tại Lào Cai ở mức báo động 1, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái ở mức báo động 2.
Sông Lô tại Hà Giang báo động 1, sông Lô tại Bảo Yên trên mức báo động 2, sông Kỳ Cùng tại Lạng Sơn và sông Bằng Giang tại Cao Bằng ở mức báo động 1.
Sông Bưởi tại Kim Tân, sông Mã tại Lý Nhân ở trên mức báo động 1.
Trước tình hình mưa lớn trên diện rộng tại các tỉnh miền núi phía Bắc và khu vực Bắc Trung Bộ.
Nguy cơ gây lũ quét trên các sông suối nhỏ, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
Tăng cường thông tin, cảnh báo kịp thời đến các cấp chính quyền và người dân khu vực dễ xảy ra sạt lở đất.
Lũ quét để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Ra soát lại các điểm có nguy cơ cao để chủ động sơ tán dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trưa nay mùng 10 tháng 8 đã có bệnh nhân thứ hai tử vong do sốt xuất huyết tại Kon Tum.
Bệnh nhân tử vong tên là Y Chơi, sinh năm.
Năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Playlake, xã Ngọc Bay, thành phố Kon Tum.
Nguyên nhân tử vong của bệnh nhân Y Chơi là do sốt xuất huyết nặng ngày thứ 7, viêm cơ tim cấp.
Đây là bệnh nhân thứ hai tại tỉnh Kon Tum tử vong do sốt xuất huyết từ đầu năm hai nghìn.
mười sáu đến nay. Bệnh nhân Y Trơi là trước đó là sốt 3 ngày, lên trạm y tế. Từ trạm y tế.
Dịch sốt xuất huyết đã lan rộng trên địa bàn 9 trên 10 huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Đã có hơn 1.600 người bị bệnh.
Riêng địa bàn thành phố Kon Tum đã xuất hiện 78 ổ dịch tại 21 trên 21 xã phường.
Đã có 410 bệnh nhân mắc bệnh và đang có chiều hướng gia tăng.
Kon Tum là tỉnh có tỷ lệ người dân mắc sốt xuất huyết cao nhất so với các tỉnh Tây Nguyên.
Nguyên nhân chính dẫn đến dịch sốt xuất huyết bùng phát mạnh ở địa phương này là do người dân còn lơ là chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Đặc biệt là thiếu chủ động trong việc diệt long quăng bọ gậy. Sốt xuất huyết là bệnh lây truyền do muỗi vằn đốt người gây ra, có thể dẫn đến tử vong. Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và thuốc điều trị đặc hiệu. Để chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết cho mỗi người và cộng đồng, mọi người hãy đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước, không để muỗi đẻ trứng, diệt bọ gậy.
Bằng cách thả cá vào lu, chum, vại, bể chứa nước và thau rửa dụng cụ chứa nước thường xuyên. Thường xuyên thay nước bình hoa, đổ nước đọng tại khay nước tủ lạnh, bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải như chai lọ, vỏ dừa, lốp, vỏ xe cũ.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất để phòng, chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà. Diệt bọ gậy để phòng chống sốt xuất huyết là trách nhiệm của mọi nhà, không có bọ gậy, không có sốt xuất huyết. Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế. Bầu cử Mỹ, Hillary Clinton rất

không có bọ gậy không có sốt sốt huyết
thân ái chào tạm biệt
Có tới 20 trẻ thiệt mạng. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.